Cơ quan y tế Thái Lan cho biết đã xác định được 19 người tiếp xúc với cặp vợ chồng trên mắc bệnh.
Nâng tổng số ca trong cụm dịch này lên 22.
Nhưng điều khiến giới chức lo lắng là họ đã di chuyển nhiều nơi như đi mua sắm, quán bar.
Văn phòng nhà nước, sử dụng phương tiện công cộng ở Kalasin và tỉnh Khon Khan lân cận.
Những thông tin vừa rồi cũng đã khép lại bản tin ngày hôm nay của chúng tôi.
Cảm ơn quý khán giả đã quan tâm theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại.